Ngày 22 tháng 10, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Ngân hàng Đại Tín.
Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Hứa Thị Phấn tiếp tục vắng mặt như phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào tháng.
Năm 2018, phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử sau khi xem xét hồ sơ vụ án và các chứng cứ đã tuyên án bị cáo Hứa Thị Phấn.
Nguyên cố vấn cao cấp của Ngân hàng Đại Tín 30 năm tù về hai tội cố ý làm trái và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Bùi Thị Kim Loan 28 năm tù, Ngô Thị Huệ, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín 10 năm tù.
Bị cáo Hoàng Văn Toàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín và 24 bị cáo còn lại.
Tuyên án từ 2 năm án treo đến 10 năm tù về tội cố ý làm trái.
Hội đồng xét xử cũng buộc bị cáo Hứa Thị Phấn bồi thường số tiền chiếm đoạt là hơn 6.300 tỷ đồng.
Tòa cũng tuyên công ty Phương Trang trả cho Ngân hàng Đại Tín số tiền thực vay là gần 4.000 tỷ đồng cộng lãi suất.
Sau bản án sơ thẩm, 11 bị cáo kháng cáo, trong đó bà Hứa Thị Phấn kháng cáo toàn bộ nội dung bản án sơ thẩm.
Trên 214 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan cũng đã có đơn kháng cáo bản án.